Hôm nay 6 tháng 11, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội ban hành thông báo phân luồng tổ chức giao thông.
Cho các phương tiện tham gia giao thông qua dự án xây dựng đường vành đai 2 trên cao và dưới thấp.
Đoạn từ ngã tư Vọng đến ngã tư Sở. Thời gian thực hiện bắt đầu từ ngày 9 tháng 11 tới.
Sở Giao thông Vận tải tổ chức hướng dẫn cho các phương tiện xe ô tô được phép lưu thông.
Trên tuyến đường vành đai 2 trên cao, đoạn ngã tư Sở, ngã tư Vọng và ngược lại.
Cấm các phương tiện bao gồm xe mô tô, xe gắn máy, xe thô sơ, người đi bộ lưu thông.
Trên tuyến đường vành đai 2 trên cao, đoạn ngã tư Sở, ngã tư Vọng và ngược lại.
Các phương tiện tham gia lưu thông trên tuyến đường vành đai 2 dưới thấp, đoạn ngã tư Sở.
Ngã Tư Vọng và ngược lại, theo sự hướng dẫn điều tiết của hệ thống biển báo.
Sơn kẻ, đèn tín hiệu giao thông.
Lực lượng chức năng sẽ tổ chức hướng dẫn cho các phương tiện tham gia giao thông.
Tại hai đầu khu vực nút của dự án, nút giao thông ngã tư Sở, ngã tư Vọng.
Đường dẫn lên xuống điểm quay đầu tuyến đường mở rộng và các tuyến đường lân cận.
Sau thời gian thông xe 15 ngày.